Những thường dân tuyệt vọng ở Gaza cần sự giúp đỡ khẩn cấp, bao gồm cả những người ở khu vực phía Bắc Gaza bị vây hãm bởi chiến sự, nơi Liên Hợp Quốc không thể cung cấp viện trợ trong hơn một tuần qua.
Tổng thư ký nhắc lại lời kêu gọi ngừng bắn nhân đạo ngay lập tức và thả vô điều kiện tất cả các con tin bị giữ ở Gaza.
Liên quan đến vấn đề này, Ngoại trưởng Canada trong một tuyên bố đã gọi vụ tấn công là cơn ác mộng, đồng thời kêu gọi chấm dứt xung đột.
Về phía Israel, quân đội nước này đã lên tiếng phủ nhận tiến hành vụ tấn công.
Chúng tôi không tiến hành bất cứ cuộc tấn công nào nhằm vào đoàn xe viện trợ. Ngược lại, chúng tôi đã ở đó tiến hành hoạt động nhân đạo để đảm bảo hành lang nhân đạo và cho phép đoàn xe viện trợ đến được địa điểm được chỉ định. Trước diễn biến nghiêm trọng của vụ tấn công, Algeria hôm qua đã yêu cầu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhóm họp phiên khẩn cấp để tham vấn kín về tình hình tại Gaza. Cuộc họp diễn ra vào cuối giờ chiều qua, theo giờ Mỹ. Trong khi đó, truyền thông Ả Rập cho biết một số quan chức tình báo Mỹ nhận định.
Quân đội Israel có thể phát động chiến dịch tấn công bộ binh vào Liban vào cuối mùa xuân, đầu mùa hè năm nay, nếu các nỗ lực ngoại giao hiện nay không thể khiến lực lượng Hezbollah.
Rút khỏi khu vực biên giới Israel và Liban. Nguồn tin cho hay một số quan chức trong chính quyền Mỹ.
Tình với nhận định này của giới chức tình báo, trong đó một quan chức cấp cao khẳng định chính quyền Mỹ đang hành động dựa trên giả định cuộc tấn công của Israel vào Liban sẽ diễn ra trong ít tháng nữa. Theo quan chức này, khả năng nổ ra cuộc tấn công là khó rõ ràng. Nhận định về khả năng Israel tấn công bộ binh vào Liban được giới chức Mỹ đưa ra trong bối cảnh các cuộc giao tranh qua biên giới diễn ra gần như hàng ngày trong gần 5 tháng qua giữa quân đội Israel và lực lượng Hezbollah.
Theo một số báo cáo, các đợt giao tranh này đã khiến gần 300 người thiệt mạng, chủ yếu là thành viên Hezbollah, trở thành đợt đối đầu quân sự đẫm máu nhất giữa hai bên kể từ sau cuộc chiến đẫm máu mùa hè năm 2006, khiến hàng nghìn người thương vong.

Năm 2021. Trong phán quyết được đưa ra hôm 28 tháng 2, thẩm phán Tracy Porter của Tòa án Dân sự hạt Cook đã đứng về phía một số cử tri Illinois, những người cho rằng ông Trump nên bị loại khỏi cuộc bầu cử sơ bộ của Đảng Cộng hòa vào ngày 19 tháng 3, I'm Mark Sherman. I cover the Supreme Court for the Associated Press. The Supreme Court says it will decide whether former President Donald Trump can be criminally prosecuted on charges he interfered with the cũng như cuộc bầu cử tổng thống ngày 5 tháng 11 ở bang này.
Người phát ngôn trong chiến dịch tranh cử năm 2024 của ông Trump tuyên bố phán quyết trên là vi hiến. Trước đó, tòa án ở hai bang Colorado và Maine cũng đưa ra các phán quyết tương tự đối với ông Donald Trump. Cả hai phán quyết này đều đang bị hoãn thi hành do ông Trump tiến hành kháng cáo.
Tòa án tối cao Mỹ sẽ là nơi đưa ra phán quyết cuối cùng về vấn đề này.
Nước chủ nhà Brazil cho biết cuộc họp đầu tiên trong năm của các bộ trưởng tài chính nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 đã kết thúc trong ngày 29 tháng 2 mà không ra được tuyên bố chung, vì các thành viên bị chia rẽ liên quan đến cuộc xung đột địa chính trị hiện nay.
Nước chủ nhà Brazil cho hay các bộ trưởng đã trao đổi quan điểm về các cuộc chiến tranh, xung đột và khủng hoảng nhân đạo hiện nay.
Trong đó nổi bật là tình hình Ukraine và Gaza.
Chủ tịch G20 Brazil lưu ý rằng cuộc họp này không phải là diễn đàn thích hợp nhất để giải quyết các vấn đề địa chính trị.
Đồng thời đề xuất rằng những vấn đề này sẽ tiếp tục được thảo luận trong các diễn đàn và cuộc họp liên quan.
Brazil cũng muốn sử dụng cuộc họp kéo dài 2 ngày này để gây áp lực đạt được tiến bộ trong cuộc chiến chống đói nghèo.
Giảm bớt gánh nặng nợ nần của các quốc gia thu nhập thấp và giúp các nước đang phát triển có thêm tiếng nói.
Tại các tổ chức như Quỹ tiền tệ quốc tế IMF và Ngân hàng Thế giới WB.
Được thành lập vào năm 1999, G20 chiếm hơn 80% tổng sản phẩm quốc nội GDP toàn cầu, 3 phần tư thương mại thế giới và 2 phần 3 dân số thế giới.
29 tháng 2, Liên minh châu EU tuyên bố sẽ bắt đầu giải ngân hàng tỷ euro cho Ba Lan.
Vốn đã bị đóng băng vì cáo buộc vi phạm các chuẩn mực của EU về vấn đề pháp quyền.
Động thái này là thành quả to lớn dành cho những cố gắng của Thủ tướng Ba Lan Donald Tusk.
Người đã không ngừng nỗ lực kể từ khi nhậm chức vào tháng 12 để lật ngược các biện pháp do chính phủ trước đó áp đặt.
Quyết định này củng cố một sự thay đổi lớn trong quan hệ giữa Ba Lan và Liên minh châu EU.
Theo các quy định của EU, trong những tuần tới, Ba Lan có thể nhận được 600 triệu euro, tương đương với 650 triệu đô la Mỹ tiền mặt.
Từ gói viện trợ 75 tỷ euro, tương đương với 80 tỷ đô la Mỹ, đã bị chặn trước đó.
Nhiều khoản tiền hỗ trợ khác sẽ được tiếp tục thực hiện sau khi Ba Lan gửi các thủ tục giấy tờ còn tồn đọng từ các dự án.
Khoản giải ngân 6,3 tỷ euro từ chương trình trị giá 60 tỷ euro, tương đương với 65 tỷ đô la Mỹ.
Nhằm thúc đẩy quá trình phục hồi sau suy thoái do đại dịch COVID-19 cũng sẽ sớm được công bố.
Người dân EU phải duy trì việc giảm mức tiêu thụ khí đốt tự nhiên được áp đặt do các lệnh trừng phạt nhắm vào ngành năng lượng của Nga.
Yêu cầu trên được đưa ra theo một dự thảo đề xuất từ Hội đồng châu Âu được công bố hôm 27 tháng 2.
Đề xuất nêu rõ rằng mức sử dụng thấp hơn nhu cầu trung bình ít nhất 15% được đo từ tháng 4 năm 2017 đến tháng 3 năm 2022.
Nên được duy trì trên cơ sở tự nguyện thêm một năm nữa.
Điều này bất chấp tuyên bố rằng mức cắt giảm được thực hiện cho đến nay.
Hoặc tỷ lệ giảm tiêu thụ khí đốt, thậm chí còn ở mức cao hơn là 18% đã thành công, hiệu quả với nhiều mục tiêu của đề xuất ban đầu.
Mặc dù nguồn cung khí đốt đa dạng, giá thấp hơn, ổn định hơn và dự trữ cao hơn, có lợi cho khả năng cạnh tranh của nền kinh tế EU.
Hội đồng châu Âu tuyên bố việc cắt giảm phải tiếp tục được thực hiện trong một năm nữa.
Đề xuất này cũng lưu ý rằng việc hạn chế tiêu thụ khí đốt như vậy cũng sẽ thúc đẩy EU hướng tới mức phát thải carbon bằng không.
Chính phủ Liên bang Nga thông báo sẽ ban hành lệnh cấm tạm thời xuất khẩu xăng kể từ ngày hôm nay ngày 1 tháng 3 đến ngày 31 tháng 8 năm 2024.
Thông báo có đoạn các quyết định được đưa ra nhằm mục đích duy trì tình hình ổn định trên thị trường nhiên liệu trong thời kỳ nhu cầu gia tăng liên quan đến hoạt động đồng áng mùa xuân, kỳ nghỉ lễ và kế hoạch sửa chữa các nhà máy lọc dầu.
Lệnh cấm xuất khẩu xăng sẽ không áp dụng đối với các quốc gia.
Theo các hiệp định liên chính phủ, bao gồm các thành viên Liên minh Kinh tế Á-Âu, cũng như nhiên liệu do công dân mang ra nước ngoài để sử dụng và nhiên liệu dùng để hỗ trợ nhân đạo quốc tế.
Trước đó, lệnh cấm xuất khẩu xăng cũng được áp dụng tại Nga từ ngày 21 tháng 9 đến ngày 17 tháng 11 năm 2023 nhằm ổn định giá cả trên thị trường nhiên liệu động cơ trong nước.
Một biện pháp tương tự cũng được thực hiện đối với nhiên liệu dầu diesel.